Các nhà lập pháp của Mỹ nhất trí cung cấp ít nhất 800 triệu đô la Mỹ cho sáng kiến hỗ trợ an ninh.
Ukraine, tăng 500 triệu đô la Mỹ so với mức đề xuất trước đó của Tổng thống Joe Biden trong năm 2023.
Theo dự thảo đạo luật ủy quyền quốc phòng tài khóa 2023 công bố ngày 6 tháng 12.
Chi tiêu quốc phòng sẽ tăng thêm 45 tỷ đô la Mỹ so với đề xuất của Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Trong bối cảnh các nhà đàm phán của hai đảng trong lưỡng viện Mỹ tìm cách giải quyết tác động.
Của lạm phát toàn cầu cũng như cung cấp thêm hỗ trợ an ninh cho Ukraine.
Mỹ sẽ chi ít nhất 800 triệu đô la Mỹ cho Ukraine nhằm hỗ trợ thêm an ninh cho nước này.
Trong năm 2023. Dự luật cũng góp phần tăng cường sáng kiến răn đe Thái Bình Dương với các khoản đầu tư.
Mới giá trị 11,5 tỷ đô la Mỹ. Dự kiến dự thảo đạo luật ủy quyền quốc phòng tài khóa 2023 sẽ được.
Hạ viện và Thượng viện Mỹ.
Thông qua ngay trong tháng này. Sau đó dự luật sẽ được chuyển lên Nhà Trắng để ký ban hành luật.
Tuy nhiên, dự luật này không phải quyết định cuối cùng đối với vấn đề chi tiêu cho các dự luật ủy quyền.
Như đạo luật ủy quyền quốc phòng chỉ tạo ra các chương trình và là cơ hội để triển khai các sáng kiến.